Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 931 về việc tập trung khắc phục hậu quả cơn bão số 3.
Và chủ động ứng phó mưa lũ. Nội dung công điện như sau.
Do ảnh hưởng các đợt áp thấp và đặc biệt ảnh hưởng của cơn bão số ba.
Những ngày qua tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa rất to, gây ngập úng.
Tại nhiều địa phương như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Bình, Nam Định, Hòa Bình, Yên Bái.
Riêng tại các tỉnh Thanh Hóa, Yên Bái đã xảy ra lũ lớn, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Gây thiệt hại nghiêm trọng, làm 21 người chết và mất tích.
Trong những ngày tới, mưa lũ còn diễn biến rất phức tạp.
Nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt trên diện rộng, nhất là tại thành phố Yên Bái.
Đồng thời trên Biển Đông đang có nguy cơ xuất hiện các hình thế thời tiết nguy hiểm.
Để tập trung khắc phục nhanh hậu quả bão lũ, chủ động ứng phó với mưa lũ trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan liên quan, địa phương thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 19.
Ngày 13 tháng 7 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Và tập trung một số nhiệm vụ như sau.
Ủy ban nhân dân các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nhất là các tỉnh đang bị thiệt hại trong đợt mưa lũ này như Thanh Hóa và Yên Bái.
Tập trung khắc phục hậu quả, đồng thời triển khai ứng phó mưa lũ.
Triển khai ngay phương án ứng phó với thiên tai trên địa bàn, phân công các đồng chí lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân, thành viên Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Trực tiếp xuống địa bàn trọng điểm, chỉ đạo công tác ứng phó khắc phục hậu quả bão lũ.
Huy động lực lượng phương tiện tập trung tìm kiếm những người còn mất tích.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những hộ có người chết, mất tích, bị thương, gia đình chính sách.
Bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà cửa hoặc phải di rời, tổ chức cứu trợ khẩn cấp.
Lương thực, nhu yếu phẩm, đảm bảo không để người dân bị đói, ra soát các khu vực dân cư nguy hiểm.
Có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, chủ động sơ tán khẩn cấp dân cư.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, bố trí lực lượng kiểm soát hỗ trợ hướng dẫn.
Giao thông tại các khu vực bị sạt lở, khu vực ngập sâu để bảo đảm an toàn.
Không để người dân vớt củi khi mưa lũ, tránh xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người.
Huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân sửa chữa nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh môi trường ngay sau bão lũ.
Khôi phục cơ sở hạ tầng bị hư hỏng, đặc biệt là các trạm y tế, bệnh viện, trường học.
Công trình giao thông thủy lợi, điện để đảm bảo điều kiện sinh hoạt cho người dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ và các hình thế thời tiết nguy hiểm.
Để chỉ đạo các biện pháp cụ thể, ứng phó kịp thời, hiệu quả, hạn chế thiệt hại.
Trước hết tập trung bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo các quân khu, các lực lượng đóng chân trên địa bàn, triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Đối với những người còn mất tích và hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các địa phương chỉ đạo triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an toàn các hồ chứa thủy lợi, đê điều, bảo vệ và khôi phục sản xuất nông nghiệp.
Sớm ổn định sản xuất đời sống nhân dân sau khi lũ rút.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, chủ các hồ chứa thủy điện.
Chủ động vận hành an toàn các hồ đập thủy điện, bảo đảm đúng quy trình, khôi phục hệ thống điện sau bão lũ.
Bảo đảm cấp điện cho sản xuất sinh hoạt, nhất là điện phục vụ cho các trạm bơm tiêu úng.
Chỉ đạo Tập đoàn Than và Khoáng sản Việt Nam và các cơ quan liên quan kiểm tra chủ động.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn hầm lò, các khu vực bãi thải của ngành than.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, khắc phục nhanh các sự cố sạt lở.
Bảo đảm thông tuyến nhanh nhất và an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ.
Hỗ trợ địa phương kịp thời khắc phục sự cố trên các trục giao thông chính.
Bộ Y tế chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở bảo đảm cơ số thuốc dự phòng.
Tổ chức khám chữa bệnh và tập trung cứu chữa miễn phí đối với những người bị thương.
Hỗ trợ hướng dẫn nhân dân, bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi lũ rút, khôi phục cơ sở khám chữa bệnh.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn tiếp tục theo dõi chặt.
Chẽ diễn biến mưa lũ và các hình thế thời tiết nguy hiểm, dự báo cảnh báo thông tin kịp thời.
Để nhân dân biết chủ động phòng tránh. 9. Đài Tiếng Nói Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam.
Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam và các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương.
Tăng thời lượng phát sóng, đưa tin kịp thời về công tác chỉ đạo, ứng phó, thường xuyên cập nhật.
Thông báo diễn biến mưa lũ để các bộ ngành địa phương và nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Các bộ, ngành khác theo chức năng, nhiệm vụ của mình có trách nhiệm chỉ đạo, phối hợp.
Hướng dẫn các địa phương triển khai ngay các phương án đối phó với mưa lũ, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng.
Lực lượng, phương tiện, vật tư cần thiết để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Hết công điện.